Chiều ngày 26 tháng 6, tại di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám, lễ ra mắt câu lạc bộ phụ nữ với di sản văn hóa đã được tổ chức trang trọng trong một không gian đậm chất văn hóa, nghệ thuật.
Câu lạc bộ Phụ nữ và Di sản Văn hóa là một tổ chức tự nguyện, hoạt động xã hội phi lợi nhuận vì sự nghiệp bảo vệ di sản văn hóa, vì sự phát triển bền vững của đất nước.
Vừa mới thành lập nhưng câu lạc bộ đã có hơn 80 thành viên. Bà Đặng Thị Bích Liên, nguyên Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch làm chủ nhiệm câu lạc bộ.
Hoạt động của câu lạc bộ sẽ tập trung vào một số nội dung chính như nhận diện, hiểu biết thêm yêu di sản thông qua các chương trình trải nghiệm, khám phá, giới thiệu, giáo dục di sản, di sản sưu tập, di sản ký ức, trao đổi chia sẻ kinh nghiệm khai thác, sử dụng, phát huy giá trị di sản, liên kết hỗ trợ, hợp tác phát triển du lịch di sản bền vững.